Từ ngày mai ngày 5 tháng 10 đến ngày 15 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ tiến hành kiểm tra.
Việc chấp hành các quy định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Sở Giao thông Vận tải thành lập đoàn kiểm tra gồm 11 thành viên, trong đó là các cán bộ thuộc các phòng.
Của Sở Giao thông Vận tải và các cán bộ, chuyên viên của Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn sẽ thực hiện kiểm tra quy trình đảm bảo an toàn giao thông trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Bằng xe của công ty trách nhiệm hữu hạng Thành Bưởi.
Tổng hợp, báo cáo, kiến nghị, đề xuất cấp có thẩm quyền xem xét hình thức xử lý, xử lý vi phạm nếu có theo quy định.
Chủ động phối hợp với các sở, ngành, Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Trong quá trình kiểm tra khi phát sinh các vấn đề có liên quan.
Trước đó, vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng làm 5 người tử vong, 4 người bị thương nặng.
Liên quan đến tài xế hãng xe Thành Bưởi va chạm với một xe khách 16 chỗ chạy hướng ngược lại.
Liên quan đến vấn đề xe khách, Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đồng loạt triển khai chuyên đề kiểm tra.
Xử lý các tài xế xe vận chuyển hành khách vi phạm giao thông.